Thưa quý vị, ngay trong ngày đầu tiên của năm mới 2018, ngày 1 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký ban hành nghị quyết số 01 về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2018.
Theo đó, năm 2018, Chính phủ sẽ quyết liệt chấn chỉnh kỷ luật kỷ cương hành chính, thay thế cán bộ công chức trì trệ yếu kém.
Năm 2018, Chính phủ đề ra phương châm hành động kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Theo đó, Chính phủ khẳng định sẽ triệt để tiết kiệm các khoản chi ngân sách, rà soát, sắp xếp các nhiệm vụ chi chưa thực sự cấp thiết, hạn chế mua sắm xe ô tô công và trang thiết bị đắt tiền, hạn chế tối đa tổ chức hội nghị, lễ hội, hội thảo, khánh tiết, công tác nước ngoài.
Quản lý chặt chẽ và sử dụng hiệu quả tài sản công, nợ công.
Tăng cường quản lý các quỹ ngoài ngân sách, kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc vay, sử dụng vốn vay, trả nợ.
Đối với những bất cập về thu phí bot, chính phủ khẳng định quyết tâm chấn chỉnh.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu khẩn trương rà soát tổng thể hình thức đầu tư BOT, các trạm BOT giao thông đường bộ nhằm bảo đảm tính công khai, minh bạch, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân, lựa chọn nhà đầu tư có năng lực về tài chính và chuyên môn kỹ thuật.
Phía Bắc và phía Nam, kết nối một số tuyến giao thông trong tổng thể hành lang Đông Tây, hành lang Xuyên Á.
Một giải pháp quan trọng khác cũng được Chính phủ xác định trong năm 2018 là tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính, gắn trách nhiệm chính trị trong thực thi công vụ đối với cán bộ công chức, nhất là người đứng đầu.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu các cơ quan, đơn vị phải kịp thời thay thế các cán bộ, công chức trì trệ, cản trở, không hoàn thành nhiệm vụ, xử lý nghiêm và kịp thời theo quy định của pháp luật các tổ chức và cá nhân có vi phạm trong thực thi công vụ.
Đặc biệt, Chính phủ yêu cầu các cơ quan, đơn vị đẩy mạnh đổi mới phương thức, lề lối làm việc của cơ quan hành chính nhà nước, giảm hội họp, giấy tờ hành chính và chế độ báo cáo, tăng cường họp trực tuyến và tin học hóa các hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước.
Khắc phục tình trạng thanh tra, kiểm tra, kiểm toán chồng chéo, xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp, hiện đại, hiệu quả, xử lý nghiêm các hành vi nhũng nhiễu, tiêu cực, vi phạm pháp luật, sách nhiễu người dân và doanh nghiệp.

Gần 40 em học sinh trong lớp còn được học theo mô hình trường học VNEN, mô hình mà học sinh tự học, tự thảo luận nhóm rồi cùng trao đổi.
Vai trò chủ thể tích cực của học sinh được phát huy cao độ, các em không còn thụ động nghe giáo viên giảng bài.
Tuy nhiên, sang đến năm học này, tất cả 20 lớp của trường đều đã tạm dừng mô hình học trên và chuyển về phương pháp cũ.
Theo như nhiều giáo viên, chương trình học VNEN vẫn còn nhiều bất cập. Rồi, cảm ơn con.
Công cụ hỗ trợ cho cái từng môn học, ví dụ như là cái môn tự nhiên xã hội thì là cái tài liệu để hỗ trợ cho từng cái bài giảng cho cái phân môn đó nó rất là hạn chế.
Đồng thời là nhiều cái môn khác thì là nhà mình cần phải có rất là nhiều công cụ để giúp các em có tích cực, chủ động, sáng tạo hơn trong từng tiết học.
Thì đó là một cái mà chúng mình gặp phải ở trong cái quá trình thực hiện VNEN.
Mô hình VNEN chỉ phù hợp với những lớp học.
Có sĩ số học sinh ít hơn 25 em, nhưng thực tế ở phần lớn các trường tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Sơn La hiện nay.
Các lớp học có sĩ số học sinh khá đông, không phù hợp với ngồi học theo nhóm, khó khăn trong việc đi lại hỗ trợ và quản lý của giáo viên.
Nên kể từ năm nay, tất cả các trường trên địa bàn thành phố Sơn La đều đã quay trở lại với mô hình lớp học truyền thống như trước đây.
Phòng học thì quá chật.
Mà trong khi đó thì cái số lượng học sinh thì là quá lớn.
Do vậy là trong cái đặc trưng của cái mô hình VNEN thì đó là cái việc học nhóm của học sinh.
Thì cái việc chia nhóm của học sinh là nó quá lớn.
Dẫn đến là cái việc mà giáo viên bao quát lớp là chưa thể bao quát hết.
Cái sự chuẩn bị của đội ngũ cũng thực sự là cũng chưa được chu đáo của dự án.
Bồi dưỡng đội ngũ giáo viên thì chỉ trong hè một thời gian ngắn, trong các hè.
Và tự bồi dưỡng, chủ yếu là tự bồi dưỡng.
Do vậy là cái việc chuẩn bị đội ngũ là cũng chưa được chu đáo.
Ngoài ra, với đặc thù địa phương, tỷ lệ học sinh là người dân tộc thiểu số chiếm phần đông ở những lớp học miền núi.
Vì thế khả năng tiếp cận thông tin kiến thức của các em còn nhiều hạn chế khi thực hiện theo phương pháp VNEN.
Cái quá trình truyền đạt kiến thức thì đối với giáo viên thì thực ra cũng đơn giản thôi.
Nhưng mà đối với học sinh thì ở đây chủ yếu là học sinh dân tộc.
Nên là cái vốn từ, cái ngôn ngữ của các em thì còn hạn chế.
Cho nên là khi mà các em tự hoạt động thì nói chung là có nhiều cái bất cập về cái ngôn ngữ để các em trao đổi với nhau.
Năm học mới này, trên địa bàn tỉnh Sơn La có 62 trường tiểu học và 5 trường trung học cơ sở đang triển khai mô hình VNEN.
Tuy nhiên, những điều kiện về cơ sở vật chất, đội ngũ cán bộ, giáo viên hiện vẫn chưa thực sự đáp ứng.
Cho việc tiến hành mô hình này.
Với những khó khăn vướng mắc hiện nay, ngành giáo dục tỉnh Sơn La đã có văn bản chỉ đạo các trường trên địa bàn.
Tiến hành giả soát, đánh giá các điều kiện cần thiết phục vụ cho việc triển khai mô hình này.
Và các trường chỉ áp dụng VNEN khi có đủ các điều kiện.
Trong phần tin quốc tế, đàm phán thành lập chính phủ ở nước Đức gặp khó khăn.
Gia đàm phán để cải thiện mối quan hệ liên triều, đồng thời sẵn sàng tham dự Thế vận hội mùa đông năm 2018 sẽ diễn ra tại Pyeongchang của Hàn Quốc. Hàn Quốc tuyên bố nước này hoan nghênh đề nghị của.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cử phái đoàn tới Thế vận hội mùa đông 2018 tổ chức tại Pyongyang.
Chang, Hàn Quốc và tiến hành đàm phán với Hàn Quốc nhằm cải thiện quan hệ song phương.
Người phát ngôn văn phòng Tổng thống Hàn Quốc Park Soo Hyun cho biết Hàn Quốc hy vọng hai miền.
Triều Tiên sẽ ngồi lại để đối thoại và tìm giải pháp hòa bình. Theo đó, văn phòng Tổng thống.
Hàn Quốc hoan nghênh bài phát biểu năm mới của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, trong đó bày.
Tỏ sự sẵn sàng cử một phái đoàn tới Thế vận hội Pyeongchang và đề xuất đàm phán khi coi đó là việc.
Cần thiết cho việc cải thiện quan hệ liên triều. Đây là lần đầu tiên Triều Tiên công bố chính.
Thức về việc sẵn sàng tham gia Olympic Pyeongchang dự kiến diễn ra từ ngày 9 đến ngày 25 tháng 2 tới.
Trung Quốc mới đây đã áp dụng quy định mới về giới hạn số tiền mặt được rút ở nước ngoài.
Nhằm chống nạn rửa tiền, trốn thuế và tài trợ khủng bố.
Quy định mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, mỗi chủ thẻ tín dụng chỉ được phép rút không quá một.
Nhân dân tệ một năm, tương đương với 12.800 euro ở nước ngoài, và mỗi ngày không được phép rút quá 10.
Nhân dân tệ, tương đương với 1.280 euro. Bất kể ai vi phạm quy định này có nguy cơ bị treo.
Quyền rút tiền mặt ở nước ngoài trong 2 năm kể từ thời điểm vi phạm. Quy định này đã từng được.
Áp dụng từ tháng 9 năm 2015 với những chủ sở hữu thẻ ngân hàng.
UnionPay, một dạng thẻ Visa hay Mastercard kiểu Trung Quốc. Theo nhà chức trách Trung Quốc,
Biện pháp mới này nhằm hạn chế các rủi ro tài chính và ngăn chặn thất thoát dòng vốn ra ngoài lãnh.
Thổ. Việc rút tiền ở nước ngoài từng là một phương thức để người Trung Quốc đưa tiền ra khỏi lãnh.
Thổ và đầu tư vào những dự án có lãi cao. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của
Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.